kết quả trinh sát tiếp theo chỉ ra rằng
Nam trong thời gian gần đây. Những loại ma túy tổng hợp trên thẩm thấu.

Phần lớn là giới trẻ sinh ra trong các gia đình có điều kiện kinh tế.
Vì ketamin, cocaine hay nấm thần.
Chỉ mới được thẩm lậu vào Việt Nam thời gian ngắn và có giá rất đắt.
Nhận thấy nếu không điều tra, ngăn chặn kịp thời.
Thì các loại ma túy trên rất có thể sẽ nhanh chóng thâm nhập vào giới trẻ.
Dần hủy hoại nhiều thế hệ thanh niên.
Và làm tăng nguy cơ mất an ninh, an toàn xã hội.
Tuy nhiên, nếu chỉ tấn công vào các tụ điểm là các đối tượng thường tổ chức sử dụng ma túy.
Thì mới là giải quyết được phần ngọn mà không thể nhổ tận gốc.

quyết định đi tìm lời giải cho các câu hỏi
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Phòng quyết định đi tìm lời giải cho các câu hỏi.
Các loại ma túy tổng hợp, những ketamin, cocaine hay nấm thần.
Đã được thẩm lậu vào thành phố bằng cách nào?
Ai đứng đằng sau những hoạt động này?
Ý nghĩ cần phải xác lập một chuyên án để đấu tranh với loại tội phạm này.
Đã được nhen nhóm trong đầu của những điều tra viên Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an.

Quá trình đấu tranh với một số các vụ án hiện tại trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Nhất là trong các vụ án tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thì hiện tại trinh sát nhận định rằng là có một số ma túy mới thẩm lậu vào Hải Phòng.
Trùng với lại cái nguồn tin của cộng tác viên bí mật.
Đã báo cáo về là có một cái đường dây chuyên vận chuyển, mua bán, tổ chức sử dụng.
Vì vậy tôi đề xuất đồng chí cho xác lập chuyên án đấu tranh với nhóm đối tượng này.
Đồng chí đội trưởng làm rõ cho tôi.
Thứ nhất, chất ma túy không phổ biến, mang tính mới ở Việt Nam.
Đó là loại chất ma túy gì?
Cái thứ hai, quy mô hoạt động tới đâu?
Nếu đây thực sự là một cái vụ việc ấy liên quan có yếu tố nước ngoài.
Thì cần phải xác lập chuyên án trước mắt.
Xác định vị trí nhà ở, địa điểm hoạt động.
Và quan trọng nhất này, cái thủ đoạn hoạt động.
Nhất là cái thủ đoạn ấy, giao nhận hàng hóa với nước ngoài.
Là thông qua cái phương tiện gì.
Tiến hành song song thì tôi đề nghị.
Là đồng chí cử một tổ trinh sát giám sát hành vi hoạt động.
Sau khi chuyên án 648H ra đời.
Nhiều mũi trinh sát đã nhận nhiệm vụ.
Tỏa đi các hướng, thâm nhập vào các địa điểm dân chơi thành phố.
Thường tụ tập để thu thập thông tin.
Các đối tượng thì thường chẳng có theo cái quy luật gì cả.
Ngày thì lại ngủ, đêm mới bắt đầu mới tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Hoặc là bắt đầu lôi kéo các thanh niên khác.
Tiến hành tổ chức trái phép chất ma túy.
Hoặc lúc đấy mới bắt đầu tiến hành mua bán.
Những cái thời gian như thế.
Mà toàn ở những cái địa điểm mà khó.
Trinh sát khó có thể tiếp cận.
Cũng như là khó có thể theo dõi giám sát.
Ví dụ như là nhà nghỉ tại nhà riêng, khách sạn.
Ngoài ra là khi mà chúng tôi mà.
Muốn thâm nhập vào cái đường dây đấy.
Thì cũng có rất nhiều cái khó khăn.
Khi mà đánh người vào để mà.
Giám sát hoặc là theo dõi.
Hoặc là nội tuyến.
Hoặc là sử dụng các biện pháp khác.
Thì cũng rất là khó khăn.
Sau gần một tháng kiên trì bám sát mục tiêu.
Theo dõi từng di biến động của những đối tượng khả nghi.
Các trinh sát hướng sự tập trung vào một nhóm thanh niên.
Với nhiều biểu hiện nghi vấn nhất.
Nguồn tin ban đầu cho thấy.
Nhóm đối tượng gồm cả nam và nữ.
Độ tuổi ngoài 20.
Bản thân các đối tượng không có công ăn việc làm ổn định.
Nhưng nhiều gia đình có điều kiện.
Nên chúng sống xa hoa và thiếu lành mạnh.
Đi sâu tìm hiểu.
Các trinh sát bước đầu nắm được quy luật hoạt động.
Của nhóm đối tượng này.
thay vì tụ tập tại các quán bar nhà hàng vũ trường
như trước đây

đi sâu tìm hiểu

thì nay bọn chúng chọn nhà nghỉ khách sạn
Làm địa điểm tập kết.
Để.
Tránh những ánh mắt tò mò của người dân.
Và sự kiểm tra của cơ quan chức năng.
Chúng không cùng lúc đến địa điểm tập kết.
Mà đi xé lẻ.
Khi ra về cũng vậy.
Người đi trước, kẻ theo sau.
Với phương thức hoạt động như trên.
Cơ quan điều tra chưa thể xác định được.
Đối tượng cầm đầu là ai?
Nam hay nữ.
Điều này cũng chứng tỏ.
Gặp đối tượng đã có kinh nghiệm đối phó.
Với cơ quan chức năng.
Vì thế cơ quan điều tra cần phải áp dụng.
Những biện pháp nghiệp vụ chuyên sâu hơn.
Mới có thể nhanh chóng xác định được.
Đối tượng cầm đầu.
Rồi từ đó lần ra đường đến Hải Phòng.
Của những loại ma túy có xuất xứ từ nước ngoài.
Yêu cầu đặt ra lúc này.
Là nhanh gọn nhưng phải đảm bảo yếu tố bí mật.
Vì nếu không khéo thì sẽ đứt dây động rắn.
Và như thế, mục tiêu chặt đứt đường.
Đi của những chuyến hàng trắng.
Nên ban chuyên án đặt ra từ đầu.
Sẽ khó khăn gấp bội.
Thêm nhiều ngày bí mật theo dõi.
Từng di biến động nhỏ nhất của nhóm đối tượng.
Cuối cùng ban chuyên án cũng có trong tay.
Hồ sơ lý lịch của từng người.
Đáng chú ý nhất phải kể đến thông tin liên quan.
Đến hai đối tượng.
Người thứ nhất là Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Sinh năm 1991.
Trú tại Ngô Gia Tự, Đằng Lâm, An Hải, Hải Phòng.
Hạnh thì cũng đã có một đời chồng, một đứa con. Trong.
Ly hôn xong thì Hạnh về ở tại nhà mẹ ở số 557 Khô Gia Tự.

Hay đi giao lưu với những đối tượng.
Bên ngoài xã hội.
Từ đó Hạnh đã có sử dụng.
Các chất ma túy.
Cái việc sử dụng ma túy của Hạnh này thì.
Chúng tôi tìm hiểu thì.
Đầu tiên là Hạnh có sử dụng những loại ma túy.
Mà thường có tại phòng.
Ví dụ như là Đắk Lắk.
Ketamin hay là ma túy đá.
Người thứ hai là Hoàng Minh Dũng.
Đăng ký hộ khẩu.
Tại Trần Nguyên Hãn, Lê Chân, Hải Phòng.
Đối với Hoàng Mạnh Dũng.
Mặc dù gia đình thì cũng rất là có điều kiện.
Nhưng mà Dũng lại cũng có một cuộc sống hôn.
Nó cũng không được như ý muốn.
Mặc dù là có ba mặt con với vợ rồi.
Thế nhưng mà cũng không hạnh phúc.
Thì sau đấy hai người cũng ly hôn.
Và khi mà Hạnh mà gặp Dũng ấy.
Thì cả hai người đều trong cái tình trạng là đã ly hôn.
Và có sự thiếu thốn về tình cảm.
Hai người cũng sa đà.
Vào những cái trò tiêu khiển nó không lành mạnh.
Sau khi chia tay chồng năm 2015.
Hạnh ra nước ngoài sinh sống.
Theo diện hôn thê.
Cuối năm 2017.
Hạnh trở về Việt Nam.
Và từ đó, dính với Hoàng Mạnh Dũng.
Như hình với bóng.
tài liệu trinh sát cũng chỉ ra rằng

anh đức và australia
Hạnh thì do là có em.
Anh cũng như Úc.
Thế nên là Hạnh thì có điều kiện.
Đi sang Anh, sang Úc.
Thì qua những cái lần đi sang Anh sang Úc.
Thì là Hạnh có thu thập những cái nguồn hàng.
Về để bán hàng online như là quần áo.
Quần áo hay là những đồ mỹ.

Quá trình kinh doanh online như thế.
Thì Hạnh cũng có nguồn thu nhập.
Giả thuyết mà ban chuyên án đặt ra.
Là nhiều khả năng Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Đã lợi dụng việc vận chuyển hàng hóa.
Từ nước ngoài về Việt Nam.
Qua đường hàng không.
Để tuồn ma túy tổng hợp vào Hải Phòng.
Muốn chứng minh giả thuyết trên là đúng.
Thì vấn đề then chốt lúc này.
Là phải bắt quả tang đối tượng.
Và thu giữ tang vật thành công.
Quá trình xác minh và tìm hiểu như thế.
Tôi thấy là như này.
Cái thủ đoạn mà mua ma túy của Hạnh.
Thì nó thường xuyên thay đổi.
Cái địa điểm nhận hàng.
Điều kiện nó không cố định.
Thường nó thường xuyên thay đổi.
Và cái thời điểm của Hạnh đi lấy hàng.
Cũng thường xuyên biến động.
Lúc thì ban ngày, lúc thì.
Thì là buổi chiều.
Thậm chí là để vài hôm.
Thậm chí là cả vài tuần sau.
Thì Hạnh mới đi hàng.
Đó là cái công tác theo dõi.
Trinh sát hoạt động rất khó khăn.
Thêm vào đó.
Việc xác định được đúng thời điểm.
Đối tượng ở nước ngoài.
Gửi ma túy vào Việt Nam cho Hạnh.
Cũng là một trong muôn vàn khó khăn.
Mà các trinh sát và ban chuyên án phải đối diện.
Nếu bắt không trúng.
Sẽ gây ra rất nhiều phiền toái.
Chẳng những ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến uy tín của lực lượng công an.
Mà còn đánh động để các đối tượng lui về.
Mỗi ngày trôi qua.
Các trinh sát vẫn rất kiên trì.
Bí mật theo dõi từng di biến động của đối tượng.
Các biện pháp nghiệp vụ từ cơ bản đến chuyên sâu.
Đều đã được ban chuyên án áp dụng.
Nhưng thời cơ chín muồi.
Để tổ chức bắt quả tang.
Các đối tượng vẫn chưa xuất hiện.
Trong khi đó.
Rải rác khắp thành phố.
Ma túy tổng hợp vẫn len lỏi vào các bữa tiệc của giới trẻ.
Và hủy hoại họ từng ngày.
Đối diện với thực tại đó.
Chỉ huy ban chuyên án đã không ít lần hao tâm khổ tứ.
Thêm nhiều ngày nữa trôi qua.
Thời gian điều tra khám phá vụ án đã gần hết.
Song, bóng dáng của đối tượng cứ thoắt ẩn thoắt hiện.
Giống như trò chơi ù tim.
Khiến cho vụ án có lúc mở ra rồi nhanh chóng đóng lại. Giữa tình thế.